Nguyễn Văn Diện đến quán bar hỏi mua ma túy của nhân viên và nhân viên không trả lời mà chỉ ra hiệu bằng tay.
Không hài lòng với thái độ của nhân viên quán, Diện đã dùng dao tấn công và đâm tử vong một bảo vệ khi bảo vệ này vào can ngăn.
Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Diện, 26 tuổi, quê ở Quảng Bình để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra, sau khi sử dụng ma túy tại phòng trọ, Diện đến quán bar D1, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An để chơi.
Tại quán bar, Diện gọi nhân viên hỏi mua ma túy thì nhân viên không trả lời mà lắc tay không có.
Bực tức nên Diện cãi nhau với nhân viên này.
Khi nhân viên bảo vệ quán bar vào can ngăn, Diện đã dùng dao đâm vào bụng của nhân viên bảo vệ rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nhân viên bảo vệ tử vong sau đó.
Biết không thể trốn thoát, Diện đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc.